Tình và Sương đã thành lập và điều hành công ty cổ phần Sài Gòn Cây Cảnh với ngành nghề mua bán nhà, cây cảnh. Vào năm
Năm 2007, Tình và Sương thành lập dự án khu dân cư Tam Phước.
Cả hai cùng đồng phạm đã đưa ra thông tin gian dối để lừa hơn 400 bị hại, chiếm đoạt số tiền hơn 290 tỷ đồng.
Ngoài ra, Tình và Sương đã chiếm đoạt không trả lại cho vợ chồng ông Tài, bà Yến số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt vợ chồng chủ công ty cổ phần Sài Gòn Cây Cảnh, phường Thảo Điền, thành phố Hồ Chí Minh là Nguyễn Văn Tình 20 năm tù, Nguyễn Thị Trí Sương 17 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cùng tội danh, Đinh Quốc Lực, chú thành phố Hồ Chí Minh lãnh 10 năm tù, Võ Hoàng Yến 8 năm tù và Đặng Trọng Nhân 4 năm tù.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 100 bị cáo trong vụ án mua bán trái phép hóa đơn.
Có tổng giá trị lên tới gần 64.000 tỷ đồng, lớn nhất từ trước đến nay.
Trong số các bị cáo bị đưa ra xét xử trong phiên tòa này, có 30 người bị truy tố tội trốn thuế, 68 người bị truy tố tội mua bán trái phép hóa đơn, 2 người bị truy tố các tội mua bán trái phép hóa đơn, làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức và trốn thuế.
Đặc biệt, trong số các bị cáo có tới 68 người trước khi bị khởi tố là tổng giám đốc và giám đốc của nhiều doanh nghiệp.
Tú, chú thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, lao động tự do, được xác định là chủ mưu cầm đầu vụ án.
Tú đã mua 646 doanh nghiệp rồi cùng nhiều đàn em đã tự kê, khai khống doanh số mua vào, khai giảm doanh số hóa đơn bán ra tại tờ khai thuế điện tử trong các kỳ quyết toán thuế.
Cùng với đó, bị cáo Tú còn mua 6 công ty tài chính giao cho người khác quản lý nhằm hợp thức thủ tục thanh toán qua ngân hàng cho các hóa đơn VAT đã bán.
Với các thủ đoạn trên, từ tháng 12 năm 2020 tới tháng 10 năm 2022, bị cáo Tú và các đồng phạm đã bán hơn 1 triệu hóa đơn VAT khống cho hơn 88.000 doanh nghiệp tại nhiều tỉnh thành trên cả nước với tổng doanh số gần 64.000 tỷ đồng.
Với mỗi hóa đơn khống được bán, Tú hưởng lợi từ 0,7 đến 1,5% doanh số. Tính theo tổng số hóa đơn đã bán, Tú đã trục lợi hơn 294 tỷ đồng. Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài tới ngày 29 tháng 12.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước cho biết, đơn vị đã chủ trì phối hợp với lực lượng công an, hải quan, tổ kiểm tra liên ngành 389 tỉnh bắt giữ một vụ vận chuyển 139,3 kg pháo lậu trái phép.
Ngày 19 tháng 12, Lê Văn Bắc, chú huyện Bù Đốp, điều khiển xe mô tô kéo theo móc lôi, chở theo hai bao tải màu đen.
Bên trong có chứa nhiều hình khối, hình hộp chữ nhật và hình trụ.
Bên ngoài dán giấy nhiều màu sắc, ghi chữ nước ngoài.
Nghi là pháo nổ với tổng trọng lượng 139,3 kg.
Đối tượng đã khai nhận số tăng vật nêu trên là pháo nổ được một đối tượng lạ mặt không rõ lai lịch thuê trở với giá 3 triệu đồng.
Khi đang lưu thông trên đường thì bị phát hiện và bắt giữ.
Hiện các lực lượng chức năng đã lập biên bản, bắt giữ người phạm tội quả tang, tạm giữ phương tiện tang vật để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, càng gần tới thời điểm Tết Nguyên đán, các hành vi sản xuất, buôn bán, tàng trữ, vận chuyển pháo trái phép diễn biến phức tạp với thủ đoạn tinh vi hơn.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã tập trung lực lượng liên tiếp đấu tranh và bắt giữ, xử lý nghiêm nhiều vụ vi phạm pháp luật về pháo.
Qua đó nâng cao ý thức của người dân trong việc chấp hành các quy định của pháp luật về pháo nổ và góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Thiếu hiểu biết lại không lường hết hiểm họa do pháo nổ gây ra, Ngô Đức Quý, 16 tuổi ở huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang đã thực hiện theo hướng dẫn chế tạo pháo trên mạng để sản xuất và giao bán.
Ngày 16 tháng 12, khi Quý đang giao hàng tại xã Yên Trung, huyện Yên Phong thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang và thu giữ 13,3 kg pháo cối.
Khám xét nơi ở của Quý, thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến việc sản xuất pháo.
Pháo nổ thì sau đó là em lên ứng dụng Shopee để đặt các hóa chất để pha thành thuốc để về làm.
Quá trình làm pháo nó khá phức tạp.
Thời gian sản xuất một quả pháo mất khoảng tầm từ 20 đến 30 phút.
Trừ chi phí mua trên Shopee và trừ các giấy các thứ đi thì lãi một quả là lãi được khoảng tầm 20 30 nghìn đồng.
Trong quá trình quyết liệt điều tra các hành vi vi phạm pháp luật về pháo, Công an tỉnh Bắc Ninh đã phát hiện vi phạm pháp luật về ma túy.
Bắt quả tang đối tượng Nông Văn Hải ở huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng về hành vi vận chuyển hàng cấm và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 13 kg pháo nổ, hơn 1 gram ma túy tổng hợp và hơn 0,3 gram heroin.
Tại cơ quan điều tra, Hải khai nhận được trả công vận chuyển pháo bằng số ma túy nói trên.
Nguồn lợi nhuận thu được từ hoạt động mua bán, vận chuyển, sản xuất pháo nổ lớn nên các đối tượng bất chấp mọi thủ đoạn đối phó với lực lượng công an.
Do đó, cán bộ chiến sĩ.
Toàn lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, chủ động nắm chắc tình hình, phòng ngừa, đấu tranh mạnh với loại tội phạm này. Thủ đoạn các đối tượng sử dụng khá là tinh vi và cũng là để phòng tránh lực lượng chức năng bắt giữ và xử lý, cho nên là các đối tượng cũng sử dụng các cái thủ đoạn vận chuyển rồi giao hàng hết sức là tinh vi, gây rất khó khăn rất nhiều trong cái việc chúng tôi bắt và xử lý các đối tượng.
Việc mà chúng tôi cũng tiến hành điều tra bắt xử lý.
Thì thấy là cái tình trạng bây giờ là thanh thiếu niên rồi các cái học sinh tự học các cái cách để pha chế, tự sản xuất cái pháo rồi các thuốc pháo ở nhà.
Cái này rất là nguy hiểm.
Và thực tế là các cái địa phương cũng đã xảy ra cái tình trạng mà quá trình sản xuất dẫn đến cháy nổ, gây nguy hiểm đến tính mạng và sức khỏe.
Không chỉ những người mà sản xuất và những người thân.
Người ta trong đấy thiệt hại rất lớn về con người và tài sản.
Trong dịp Tết này thì các đối tượng cũng mua bán pháo nổ cũng sẽ có hoạt động rất là tinh vi, phức tạp.
Với cái nhận định đấy thì chúng tôi cũng luôn luôn với tinh thần quyết tâm, nâng cao tinh thần trách nhiệm, tăng cường công tác.
Tuần tra phối hợp với các lực lượng thực hiện các biện pháp nghiệp vụ để phát hiện và xử lý nghiêm các đối tượng mua bán pháo nổ trên địa bàn thành phố Bắc Ninh.
Với quyết tâm đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ người dân vui Tết đón xuân an toàn, lành mạnh.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ, công an các huyện, thị xã, thành phố.
Triển khai lực lượng, nắm chắc tình hình từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Qua đó kịp thời triển khai các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh hiệu quả các hành vi vi phạm pháp luật về pháo.
Theo đó, từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến ngày 20 tháng 12 năm 2023.
Toàn lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh.
Phát hiện bắt giữ 13 vụ, 17 đối tượng, thu giữ trên 110 kg pháo các loại.
Trong đó khởi tố 8 vụ, 12 đối tượng.
Tiếp tục giám sát hoạt động kinh doanh trên nền tảng thương mại điện tử.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh xe đạp điện.
Được giới thiệu trên hai website haimachi.vn và thế giới xe chạy điện.com.vn.
Tại nhiều địa phương trên cả nước.
Sau 2 ngày kiểm tra.
đã có ba mươi bốn cơ sở kinh doanh xe đạp điện
Cơ sở bị kiểm tra phát hiện gần 300 chiếc xe đạp điện, xe máy điện.
Không thực hiện niêm yết giá, trên sản phẩm không thể hiện xuất xứ.
Không có hóa đơn chứng tử, không thực hiện ghi nhãn hàng hóa theo quy định.
Không có tài liệu chứng minh chất lượng hàng hóa, không có tem hợp quy dán sản phẩm.
Đáng chú ý, nhiều cửa hàng cùng hệ thống vẫn đóng cửa.
Để trốn tránh sự kiểm tra của lực lượng chức năng.
Thời gian tới, lực lượng quản lý thị trường tiếp tục tấn công vào những điểm nóng.
Về kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thể hiện quyết tâm không có vùng cấm trong đấu tranh phòng chống hàng giả, hàng kém chất lượng.
Trưa ngày 20 tháng 12, Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã tiến hành bỏ phiếu.
Chốt phương án tăng lương tối thiểu vùng ở mức tăng bình quân 6%.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2024. Ông Ngọ.
hội đồng tiền lương quốc gia đã tiến hành bỏ phiếu cho phân án tăng lương tối thiểu vùng ở mức tăng bình quân sáu
Thị trường, tăng thêm đơn hàng để người lao động có việc làm trong thời gian tới.
Thưa quý vị, sau hơn 10 năm thực thi, luật nhà ở hiện hành đã bộc lộ nhiều tồn tại, hạn chế.
Nhiều quy định không còn phù hợp với thực tiễn cuộc sống.
Chính vì vậy, việc Quốc hội vừa thông qua luật nhà ở sửa đổi sẽ chính thức có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2025 đã đáp ứng được mong mỏi của đông đảo người dân và các doanh nghiệp.
Đây được xem là một tín hiệu tích cực giúp gỡ khó cho thị trường nhà ở những năm gần đây.
Đặc biệt khi thị trường bất động sản đang gặp nhiều khó khăn như hiện nay.
Không quy định sở hữu nhà chung cư có thời hạn mà chỉ quy định thời hạn sử dụng nhà chung cư.
Là một trong những điểm mới được nêu trong Điều 58 Luật Nhà ở sửa đổi vừa được thông qua.
Không khỏi vui mừng và thêm yên tâm là suy nghĩ của nhiều người dân đang sở hữu nhà chung cư khi tiếp nhận thông tin này.
Mình khá đồng tình với cái luật mới ra hiện nay.
Tại vì hiện tại những thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh với mật độ dân số là thuộc top hàng thế giới.
Nên là luật không quy định thời gian sở hữu sẽ làm cho người dân yên tâm hơn.
Đối với việc mà người dân sẽ chọn cái loại hình nhà ở chung cư để đầu tư và ở lâu dài ạ.
Theo đánh giá của các chuyên gia, về tổng thể, luật nhà ở sửa đổi có nội dung phù hợp thực tiễn.
Đảm bảo được tính đồng bộ thống nhất của các quy định pháp luật.
Do đó, được kỳ vọng sẽ tạo nên những cú hích mạnh mẽ cho thị trường bất động sản và đảm bảo nhu cầu nhà ở của người dân.
Đặc biệt là nhu cầu nhà ở tại các đô thị lớn trong thời gian tới đây.
Trong đó, lần đầu tiên có những quy định cụ thể, chặt chẽ về loại hình nhà ở chung cư mini.
Luật nhà ở sửa đổi đã ban hành là cái cơ sở pháp lý để công nhận quyền sở hữu riêng lẻ đối với từng căn hộ chung cư mini.
Mà trước đây chúng ta.
Chưa làm được. Đây là một cái quy định chúng tôi cho rằng nó rất là bức thiết trong cái bối cảnh vừa qua.
Để một cái lỗ hổng pháp lý rất lớn liên quan chung cư mini không đảm bảo các cái quyền lợi của những người mua bán cái dạng nhà ở này.
Luật nhà ở lần này đưa vào để quy định rất rõ, phát triển nhà ở mini cũng là một sự được ủng hộ.
Nhưng phát triển phải theo đúng các cái quy hoạch, đúng các cái quy chuẩn kỹ thuật yêu cầu.
Đúng không? Đảm bảo cả về môi trường, về phòng cháy và mọi thứ các quy định khác.
Như vậy cái sự phát triển cho các cái nhà ở mini trong giai đoạn tới nó sẽ phù hợp và nó sẽ tốt.
Liên quan đến việc phát triển nhà ở xã hội, trong giai đoạn vừa qua đã xảy ra không ít vấn đề vướng mắc.
Từ quy trình thủ tục đến việc phân định nhóm đối tượng dẫn đến nhiều nhà ở xã hội có mà khó tiêu thụ.
Việc luật nhà ở sửa đổi mở rộng đối tượng được mua nhà ở xã hội sẽ tạo điều kiện tháo gỡ những điểm nghẽn trước đó.
Cùng với nhiều quy định mới về kích thích các nhà phát triển tham gia vào công cuộc phát triển nhà ở xã hội.
Hướng tới mục tiêu phát triển tối thiểu 1 triệu căn nhà ở xã hội trong giai đoạn hai nghìn.
Luật lần này thì chúng tôi cho rằng là cũng đã xây dựng một cái những cái quy định có cái tính là khá tốt cho việc tạo điều kiện.
Để mà phát triển cái loại hình nhà ở xã hội này.
Như là các cái vấn đề trách nhiệm, vai trò của nhà nước.
Vai trò của các cái tổ chức như công đoàn.
Rồi là vai trò của chính quyền các địa phương chẳng hạn.
Các cái quy trình quy định giải quyết các cái quá trình thủ tục phát triển nó có những cái nó rõ ràng hơn.
Phát triển nhà ở là một trong những nội dung quan trọng của chính sách phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó mục tiêu là tạo nhiều cơ hội cho đa số người dân tiếp cận với nhà ở phù hợp với nhu cầu thực tế và khả năng tài chính.
Qua đó đảm bảo an sinh xã hội.
Việc luật nhà ở sửa đổi được thông qua với nhiều điểm mới đáng chú ý.
Sẽ góp phần hoàn thiện thể chế chính sách về nhà ở.
Từ đó thúc đẩy chiến lược phát triển nhà ở quốc gia trong thời gian tới.
Hôm nay trong nước, vàng SJC tiếp tục leo thang, tăng thêm 300.000 đồng một lượng.
Đạt đỉnh cao kỷ lục 75,8 triệu đồng một lượng.
Giá vàng thế giới ở mức cao và vẫn trên đà tăng.
Đầu giờ chiều ngày 20 tháng 12.
Giá vàng 4 số 9 của SJC tại Hà Nội tăng 300.000 đồng một lượng.
Ở chiều mua vào và bán ra so với đầu giờ sáng lên 75,7 triệu đồng một lượng.
Trong khi đó tại Đà Nẵng, giá vàng SJC lên tới 75,8 triệu đồng một lượng.
Tính chung từ đầu tuần tới nay, giá vàng miếng SJC đã tăng gần 1 triệu đồng một lượng.
Trên thị trường quốc tế, giá vàng giao ngay rạng sáng nay tăng 13,5 đô la Mỹ lên 2.040,2 đô la Mỹ một ounce.
Giá vàng thế giới đang ở mức cao và có xu hướng nhích dần lên.
Sự suy yếu của đồng đô la Mỹ và lợi suất kho bạc giảm đã thúc đẩy vàng trong phiên chiều giao dịch rạng sáng chiều nay.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Năng.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
quý vị thành phố hồ chí minh sẽ chi hơn một tỷ đồng để mở rộng sáu trăm linh mét đường chu văn an quận bình thạnh
Với mức kinh phí cao top đầu trong các dự án nâng cấp đường trên địa bàn của thành phố.
Dự án tổng vốn 1.067 tỷ đồng do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng khu vực quận Bình Thạnh làm chủ đầu tư.
Thực hiện trong giai đoạn từ nay tới năm hai nghìn hai mươi.
Lý giải mức vốn cao như trên, Ủy ban nhân dân quận Bình Thạnh cho biết.
Do dự án có khối lượng giải phóng mặt bằng rất lớn.
Trong tổng vốn thực hiện, chi phí đền bù dự toán chiếm gần 982 tỷ đồng.
Cụ thể có 176 trường hợp bị ảnh hưởng, tổng diện tích thu hồi gần 11.000 m2.
Đường Chu Văn An dài gần 2 km là một trong những tuyến giao thông chính ở quận Bình Thạnh.
Kết nối nhiều đường lớn như Đinh Bộ Lĩnh, Phan Chu Trinh, Nơ Trang Long, Phan Văn Trị.
Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định phê duyệt dự án nâng tỉnh không.
Cầu Bình Triệu 1 trên quốc lộ 13 và cầu Bình Phước 1 trên quốc lộ 1.
Với mức đầu tư gần 250 tỷ đồng nhằm đáp ứng đồng bộ của các cầu trên sông Sài Gòn.
Đạt mức tối thiểu là 7 mét.
Dự án nâng tỉnh không cầu Bình Phước 1 có tổng mức đầu tư khoảng 110,9 tỷ đồng.
Phương án nâng tĩnh không cầu, nhà thầu sẽ thực hiện kích nâng kết cấu nhịp của toàn cầu.
Với chiều cao khoảng 1,25 mét.
Còn cầu Bình Triệu 1, nhà thầu sẽ kết nâng kết cấu nhịp của toàn cầu.
Với chiều cao khoảng 1,08 m, với tổng mức đầu tư vào khoảng 132 tỷ đồng.
Việc nâng tỉnh không hai cầu nhằm mục đích tạo điều kiện để phát triển kết cấu hạ tầng giao thông đường thủy.
Phát triển các cảng thủy nội địa thành phố Hồ Chí Minh cùng các tỉnh Bình Dương, Tây Ninh.
Qua đó giảm tải giao thông đường bộ, tăng kết nối vùng, góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Khu vực Đông Nam Bộ và vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Và mới đây thì hội thảo Canada, cửa ngõ cho doanh nghiệp Việt Nam tiếp cận của thị trường Bắc Mỹ do Trung tâm Xúc tiến Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức, được cho là giúp rút ngắn hơn nữa những khoảng cách giữa doanh nghiệp Việt với thị trường của Canada. Tại hội thảo, các chuyên gia từ Hiệp hội Doanh nghiệp Việt Nam, Canada đã mang đến những thông tin mới nhất về thị trường, xu hướng tiêu dùng.
Cũng như các chính sách ưu đãi xuất khẩu và các biện pháp phòng vệ thương mại của Canada.
Đại diện VBCA cho biết sẽ tổ chức 12 đoàn đại biểu sang thăm các thành phố tại Canada.
Trong năm 2024, cũng như mở những triển lãm để hàng hóa Việt có cơ hội tiếp cận thị trường.
Nhưng đi sâu rộng được hay không thì chìa khóa vẫn nằm ở chất lượng sản phẩm.
Các doanh nghiệp Việt Nam đó là đi theo cái đường lối công nghệ xanh.
Thực phẩm phải an toàn.
Đóng gói phải tốt cho cái môi trường.
Thì nhà nước Canada đó nó sẽ mở rộng hàng của Việt Nam á, đi tới Canada là miễn thuế.
Mỗi tuần có nhập trái cây rau cải tươi qua bển.
Và nông sản tươi cũng nhập đông lạnh này kia nhiều.
Các doanh nghiệp trong nước đã rất hào hứng với những câu chuyện được chia sẻ tại hội thảo.
Đây cũng là cơ hội gặp gỡ những chuyên gia có thể dẫn dắt, kết nối vào thị trường này.
Canada hiện đang là nhà đầu tư nước ngoài đứng thứ 14.
Trong tổng số 140 quốc gia và vùng lãnh thổ có đầu tư vào Việt Nam.
Tính đến tháng 7 năm 2023, Canada đầu tư trực tiếp vào Việt Nam 253 dự án.
Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh, Canada có 131 dự án đầu tư với hơn 133 triệu đô la Mỹ.
Đứng thứ 22 trên 120 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào thành phố Hồ Chí Minh.
Tính riêng 10 tháng năm 2023, Canada có 20 dự án với.
Tổng số vốn đầu tư là.

Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Canada năm 2022 ước đạt 632 triệu 829 ngàn đô la Mỹ.
Trong đó, kim ngạch xuất khẩu đạt 470 triệu 294 ngàn đô la Mỹ, tăng 28% so với cùng kỳ năm 2022.
Chúng ta làm sao đó là đưa những cái khát vọng của lãnh đạo thành phố, của lãnh đạo hai địa phương.
Nó trở thành một cái hiện thực thực tiễn sinh động và có giá trị để làm gia tăng cái sự tăng trưởng và phát triển của mỗi địa phương và mỗi doanh nghiệp.
Chính là sự gặp gỡ của cộng đồng doanh nghiệp hai bên.
Có thể khẳng định cơ hội cho doanh nghiệp Việt Nam mở rộng xuất khẩu sang thị trường Canada là rất lớn.
Tuy nhiên, điểm hạn chế doanh nghiệp Việt Nam chưa có nhiều thông tin về thị trường, thị hiếu tiêu dùng.
Cũng như các chính sách ưu đãi xuất khẩu và các biện pháp phòng vệ thương mại của Canada.
Do đó, thời gian tới, các cơ quan xuất.
Tiến thương mại tiếp tục cập nhật thông tin và nghiên cứu về thị trường Canada.
Các chính sách, cơ hội đầu tư kinh doanh và thông tin kinh tế.
Từ đó thông tin kịp thời cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Thưa quý vị, theo dự báo, vận tải đường bộ bằng xe tuyến xe khách dự kiến sẽ đón lượng khách tăng cao so với Tết năm ngoái.
Các nhà xe cho biết sẽ không tăng giá vé vào dịp Tết Dương lịch.
Giá vé Tết Nguyên đán dự báo sẽ tăng nhưng nhà xe phải kê khai chi tiết.
Và không vượt quá mức quy định của bến.
Hiện các bến xe trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã lên kế hoạch sớm để chủ động phục vụ hành khách.
Dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán năm hai nghìn hai mươi bốn.
Theo đó, trong đợt nghỉ lễ Tết Dương lịch năm 2024 sẽ có khoảng 12.694 lượt khách đi lại.
Qua bến xe miền Đông mới, thành phố Thủ Đức.
Còn dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn dự báo khoảng 87.000 lượt hành khách.
Tăng hơn 120% so với cùng kỳ năm 2023.
Bến xe miền Đông cho biết.
Công ty khuyến khích các đơn vị vận tải không tăng giá cước trong khoảng thời gian.
Phục vụ Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Trường hợp có tăng, các đơn vị vận tải sẽ không tăng quá 40.
Còn tại bến xe miền Tây, dự báo dịp Tết Dương lịch 2024 có tổng cộng hơn 140.000 lượt khách.
Với gần 6.300 lượt xe hoạt động qua bến, tăng hơn 125% so với cùng kỳ năm 2023.
trong đó cao nhất sẽ là vào ngày hai mươi chín và ba mươi tháng mười hai giao động trên bốn mươi
đến năm mươi lượt khách đi lại qua bến

Trên một ngày.
Dịp Tết Nguyên đán năm 2024, bến xe dự báo sản lượng xe sẽ tăng trên 7%.
Và lượng khách tăng gần 30% so với cùng kỳ năm 2023.
Cụ thể, trước và sau Tết sẽ có tổng cộng gần 783.000 lượt khách.
Với hơn 30.600 lượt xe hoạt động qua bến, tăng so với cùng kỳ năm ngoái.
Sáng ngày 19 tháng 12, Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp cùng với Hội Lương thực Thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức khai mạc.
Tuần lễ triển lãm sản phẩm ngành lương thực thực phẩm năm 2000.
Tuần lễ triển lãm quy tụ gần 100 doanh nghiệp tiêu biểu của tp hcm.
Thuộc các ngành hàng tiêu dùng, đồ khô, thủy hải sản, đồ ngọt, bánh kẹo.
Đồ uống, nông nghiệp sạch.
Bên cạnh đó, chương trình năm nay còn có điểm mới là có sự tham dự.
Của doanh nghiệp các tỉnh thành có thỏa thuận hợp tác phát triển kinh tế xã hội.
Với thành phố Hồ Chí Minh như tỉnh Long An, Kiên Giang, Cần Thơ, Bến Tre, Khánh Hòa.
Con Tum, An Giang, Ninh Thuận.
Thông qua không gian triển lãm sản phẩm ô cốt và sản phẩm đặc sản vùng miền.
Đến với chương trình, các doanh nghiệp triển lãm mong muốn giới thiệu những sản phẩm.
Lương thực phẩm uy tín, chất lượng với mẫu mã đẹp, giá thành cạnh tranh.
Và đáp ứng đầy đủ các tiêu chuẩn xuất khẩu, vệ sinh an toàn thực phẩm.
Mỗi sản phẩm tham gia tuần lễ triển lãm sản phẩm ngành lương thực, thực phẩm năm 2023.
Là nỗ lực của doanh nghiệp ngành lương thực thực phẩm trong việc mang đến cho người tiêu dùng.
Và đối tác xuất khẩu những sản phẩm mới đáp ứng xu hướng tiêu dùng mới.
Nhằm hướng tới xây dựng một ngành lương thực thực phẩm xanh, sạch, hữu cơ.
Và thân thiện với môi trường.
Chương trình tuần lễ triển lãm sản phẩm ngành lương thực, thực phẩm năm 2023.
Diễn ra từ ngày 19 đến ngày 25 tháng 12, là một trong những sự kiện.
Xúc tiến thương mại quan trọng mang tính chiến lược của thành phố Hồ Chí Minh.
Các doanh nghiệp tham gia tuần lễ triển lãm đều được hỗ trợ toàn bộ kinh phí mặt bằng.
Và kệ trưng bày, hỗ trợ công tác quảng bá sự kiện.
Trong khuôn khổ triển lãm, ban tổ chức sẽ tổ chức các chương trình hội thảo.
Chuyên đề, các buổi giao lưu kết nối gặp gỡ, trao đổi trực tiếp với các đối tác trong và ngoài nước.
Thưa quý vị, một trong những nông sản đặc thù ở vùng đất nắng hạn Ninh Thuận đó chính là nho.
Nói một cách khác, cây nho khá phù hợp với mùa nắng.
Còn mùa mưa hiện nay thì được cho là nghịch vụ đối với cây nho.
Rất hiếm vườn nho cho trái, hoặc nếu có cho trái thì năng suất và sản lượng cũng hết sức bấp bênh.
Liệu có thể làm ra những chùm nho ngay trong mùa mưa hay không?
Câu hỏi này bắt đầu cho những thay đổi của vùng Ninh Thuận, đó là trồng nho thích ứng với thiên tai.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Làm cả ngày trong vườn nho, nhưng những nông dân này không quá lo chuyện mưa hay nắng.
Có nắng thì cũng không chịu cay nắng quá gay gắt.
Có mưa thì cũng không cần phải mặc áo mưa vào người.
Đây như là điều khác biệt so với những vườn nho lâu nay trên vùng đất Ninh Thuận.
6 tháng trước, ông Phong đã làm nhà kính bao phủ vườn nho rộng 5 sào, tức 5.000 mét vuông.
Và đây cũng là lần đầu tiên một vườn nho cho trái một cách suôn sẻ ngay trong mùa mưa.
Cây nho là cây sợ mưa, dễ dẫn tới các loại nấm bệnh như thán thư, mốc xám, mốc sương.
Nhưng mà nếu mà che được mưa này, cách biệt cái khí hậu thời tiết bên ngoài rồi thì bệnh nó giảm khoảng cỡ từ 7.
Vùng trồng nho Ninh Thuận với hơn 1.000 hecta cung ứng nho tươi ra cả nước, lâu nay cung thường không đủ cầu.
Sản lượng nho tươi càng bị sụt giảm, thậm chí nhiều lúc bị đứt gãy nguồn cung mỗi khi mưa kéo dài.
Mùa mưa, người trồng nho gọi là nghịch vụ.
Vườn nho nào cho trái trong mùa mưa rất dễ gặp bệnh, nhất là bệnh thán thư.
Đây cũng là lý do mà Viện Nghiên cứu bông.
Và Phát triển Nông nghiệp Nha Hố từ cách đây 3 năm đã xây dựng mô hình sản xuất nho ứng dụng công nghệ cao.
Mái che mưa giúp vườn nho thích ứng điều kiện thời tiết bất lợi trong mùa mưa.
Khi vào điều kiện mùa mưa thì cây nho là không bị là bệnh thán thư như có cái sản xuất truyền thống.
Và với việc mà tránh được cái áp lực bệnh thán thư thì giảm được cái lượng thuốc sử dụng trên một cái đơn vị diện tích.
Và lúc đó là sản xuất sẽ được an toàn.
Bắt đầu có những nông dân năng động chuyển hướng canh tác, đưa cây nho vào trong nhà kính.
Tính bình quân, mức đầu tư cho nhà kính một sào nho từ 150 đến 180 triệu đồng.
Đây là số tiền không nhỏ so với chi phí bỏ ra của những nông dân trồng nho.
Tuy nhiên, nông dân canh tác nho nghịch vụ có nho bán ra giữa lúc thị trường khan hiếm nho tươi. Đó, nhưng mà chín ăn nó hư rồi.
Nên có thể lấy giá bán cao, bù lại chi phí.
Trái vụ thấy cho mình thu nhập thì khá là nhiều hơn là nho truyền thống bên ngoài.
Chẳng hạn như hiện giờ này, mình cắt vụ Tết thì thấy là rất là yên tâm.
Không riêng cây nho mà nhiều loại cây trồng đặc thù cho giá trị kinh tế cao ở Ninh Thuận.
Vào lúc này, những người làm nông nghiệp bắt đầu chú ý đầu tư theo hướng công nghệ cao.
Chính công nghệ cao sẽ giúp sản xuất thích ứng thiên tai, giảm nhẹ rủi ro thời tiết.
Và cuối cùng là đạt được năng suất lẫn chất lượng.